Sáng nay ngày 1 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Tĩnh cho biết vừa phát hiện 2 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng tại xã Cẩm Lộc và Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên. Đó là bệnh nhân nam LKAT sinh năm 1995 có địa chỉ tại thôn Minh Lộc, Cẩm Lộc và bệnh nhân nam TQV sinh năm 1999 có địa chỉ tại thôn 2, xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên. Theo
Kết quả điều tra dịch tễ ngày 16 tháng 9, nam bệnh nhân LKAT cùng bố đến Bệnh viện Việt Đức.
Làm thủ tục khám chữa bệnh, nhập viện điều trị.
Giờ ngày 28 tháng 9, bệnh nhân đi xe cấp cứu 115 Thành Sen, Hà Tĩnh cùng với bố và một tài xế về nhà.
Bệnh nhân này khi ra Hà Nội và trước khi về Hà Tĩnh đã được xét nghiệm RT-PCR cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Sáng ngày 29 tháng 9, bệnh nhân xuống trạm y tế xã Cẩm Lộc khai báo và được hướng dẫn cách ly y tế tại nhà.
Khoảng 12 giờ ngày 29 tháng 9, người này đi xe máy sang nhà bạn ở thôn 2, xã Cẩm Lĩnh lấy hồ sơ bằng lái.
Tại đây bệnh nhân ngồi ăn uống cùng hai người bạn.
Đến khoảng 17 giờ, bệnh nhân thấy mệt nên được bạn đưa sang nhà nghỉ Quỳnh Anh thuộc xã Cẩm Nhượng để nghỉ.
Trong đêm có sốt và được bạn mua thuốc hạ sốt cho uống.